Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do tiếp tục chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió.
Nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa, vùng núi và trung du.
Do có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 50 đến 120 mm, có nơi là trên 180 mm.
Nên quý vị cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi.
và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Do có mưa nên mức nhiệt trên khu vực không cao, ngày đêm ở mức là 24 đến 33 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay.
Cũng như là thời đoạn 3 ngày tới, tiếp tục có mưa, có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to đến rất to và rông.
Người dân tại đây cần hết sức cảnh giác với lũ quét và xa lở đất, nguy hiểm rất dễ xảy ra.
Do có mưa nên mức nhiệt trên khu vực cũng chưa tăng cao, trưa chiều chỉ ở mức là 30 đến 33 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ trong 2 ngày tới.
Một số tỉnh như Thanh Hóa hay Nghệ An thì cũng do tác động của rãnh áp thấp.
Nên có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Còn đối với các tỉnh từ Quảng Bình đến khu vực Thừa Thiên Huế thì mưa chủ yếu xảy ra ở vài nơi.
Ngày có nắng, có nơi xảy ra nắng nóng.
Với mức nhiệt trưa chiều trên toàn vùng là từ 32 đến 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên, thời tiết chủ đạo cũng là có nắng nhiều vào ban ngày.
Với mức nhiệt ngày đêm ở mức là 25 ba mươi sáu.
Độ, có nơi vượt ngưỡng 36 độ và có nắng nóng.
Về chiều tối tại đây cũng có mưa vài nơi nhưng lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Vùng cao của Tây Nguyên trong 3 ngày tới, mưa sẽ có xu hướng giảm hơn về cường độ so với những ngày trước đó.
Chỉ còn xuất hiện trong thời đoạn ngắn.
Còn ban ngày thì trời có nắng với nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ.
Ngày đêm ở mức là 21 ba mươi một độ.
Với các tỉnh thành Nam Bộ thì tại đây cũng đang trong xu thế là giảm mưa.
Nên nhiệt độ có tăng nhẹ so với những ngày qua.
Nên nhiệt độ ngày và đêm trên khu vực này.
Giao động trong khoảng là 24 đến 34 độ.
Chỉ một vài nơi vượt ngưỡng là 34 độ.